Thưa quý vị, ngày hôm nay, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai đã ban hành quyết định kỷ luật cảnh cáo.
Đối với bà Vũ Thị Minh Châu, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Trảng Bom.
Bà Châu bị kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo do có vi phạm khuyết điểm.
Và thi hành kỷ luật theo quyết định của Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Đồng Nai.
Trước đó, Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Đồng Nai đã ban hành quyết định thi hành kỷ luật.
Bằng hình thức cảnh cáo về mặt Đảng đối với bà Vũ Thị Minh Châu.
Do liên quan đến sai phạm trong vụ xây dựng 500 căn nhà trái phép tại khu dân cư Tân Thịnh.
Bà Châu đã nộp đơn xin nghỉ việc với lý do sức khỏe.
Hiện tỉnh ủy Đồng Nai đang xem xét giải quyết theo nguyện vọng.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai cũng phê bình nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Trảng Bom.
Nguyễn Thị Thành vì liên quan đến những khuyết điểm vi phạm.
Theo thông báo của Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Đồng Nai.
Ngoài ra, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai còn đề nghị Ủy ban nhân dân huyện Trảng Bom.
Phê bình đối với nguyên trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường Nguyễn Cảnh Tiến.
Vì có khuyết điểm vi phạm theo thông báo của Ủy ban Kiểm tra tỉnh ủy.
Cũng trong ngày hôm nay 22 tháng 5, Công an huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Đã phát hiện bắt giữ 3 đối tượng tàng trữ hơn 6.000 viên ma túy tổng hợp.
Vào tối ngày 21 tháng 5, trong quá trình tuần tra kiểm soát.
Lực lượng chức năng bắt quả tang Trần Văn Quang, trú tại thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Có hành vi tàng trữ 8 viên ma túy tổng hợp.
Điều tra mở rộng, công an huyện Quảng Ninh đã tiến hành khám xét khẩn cấp.
Chỗ ở của Hoàng Mạnh Trương tại phòng trọ ở phường Đông Hải, thành phố Đồng Hới.
Phát hiện và thu giữ 78 viên ma túy tổng hợp.
Cùng thời điểm, lực lượng công an bắt quả tang Nguyễn Xuân Trường, chú huyện Quảng Ninh.
Đang có hành vi tàng trữ gần 6 viên ma túy tổng hợp.
Hiện công an huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Trương Văn Pháp, Lê Nhật Hùng, Huỳnh Anh Thành và Nguyễn Tấn Vinh cùng chú tại thị xã Hoài Nhơn.
Và bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam để làm rõ về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua công tác tuần tra, công an thị xã Hoài Nhơn phát hiện tại căn nhà trên đường Trần Văn Trà.
Phường Tam Quan Bắc có 4 đối tượng nghi vấn đang tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Nên tiến hành kiểm tra và phát hiện thu giữ một bộ dụng cụ sử dụng để dùng ma túy.
Một nỏ thủy tinh và một ni lông có chứa ma túy đá.
Lực lượng công an tiến hành lập biên bản thu giữ tang vật và đưa các đối tượng về trụ sở để đấu tranh làm rõ.
Kết thúc phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự, ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang.
Đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Minh Tuấn, trú tại thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Bảy năm 6 tháng tù về ba tội danh giết người, làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Và sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Theo cáo trạng vào ngày 17 tháng 1 năm 2021, sau khi uống rượu và lái xe ô tô.
Tuấn xảy ra mâu thuẫn và bị nhóm của Đậu Văn Duy và Cao Xuân Nam đánh.
Sau đó Tuấn đuổi theo nhóm trên.
Khi phát hiện xe máy của Duy và Nam đang chạy phía trước.
Tuấn đã điều khiển xe ô tô đâm vào đuôi xe của Duy và Nam.
Hậu quả làm Duy tử vong, Nam bị thương tích 18%.
Được biết giấy phép lái xe của Tuấn sử dụng là giả.
Công an huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk đang tiếp tục điều tra vụ phá hoại vườn sầu riêng.
Của một hộ dân gây thiệt hại lớn.
Trước đó vào sáng ngày 21 tháng 5, vợ chồng anh Lương Văn Đức.
Trú tại xã Yahu, huyện Chư Quynh ra thăm vườn.
Thì phát hiện vườn sầu riêng sắp cho thu hoạch của gia đình bị kẻ gian phá hoại.
Quả nằm la liệt dưới gốc cây.
Theo anh Đức, vào tối ngày 20 tháng 5, lợi dụng lúc trời mưa to, đêm tối.
Nên kẻ gian đã lẻn vào vườn dùng kéo cắt phá sầu riêng.
Qua kiểm đếm có tổng cộng 54 cây sầu riêng với hơn 1.600 trái bị cắt phá.
Thiệt hại ước tính khoảng 500 triệu đồng. Kính thưa quý vị.
Công an huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp cho biết đã ra quyết định tạm giữ hình sự.
Đối với Cao Văn Kiệt sinh năm 1992, nơi ở hiện nay là phường Tân Ngãi.
Thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó, Kiệt từ Vĩnh Long đi đến đoạn đường thuộc ấp An Bình.
Xã An Khánh, huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp thì phát hiện xe mô tô biển số 66L2.
Đậu trước sân nhà, trên xe gắn sẵn chìa khóa của anh Đoàn Minh Quân.
Sinh năm 1999, ngụ xã An Khánh, huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp.
Không có người trông coi nên Kiệt lấy trộm xe của anh Quân rồi chạy tẩu thoát.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành.
Tỉnh Đồng Tháp đã bắt giữ Kiệt, thu giữ xe mô tô biển số 66L2 7128 và các đồ vật liên quan.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau vừa thực hiện quyết định khởi tố bị can.
Đối với Nguyễn Văn Chánh, nguyên trưởng phòng Tài nguyên Môi trường huyện Phú Tân.
Tỉnh Cà Mau do có liên quan đến hành vi vi phạm quy định về bồi thường, hỗ trợ và tái định cư.
Khi được nhà nước thu hồi đất thuộc dự án đầu tư xây dựng tuyến đường Phan Ngọc Hiển nối dài.
Thuộc thị trấn Cái Đôi Vàm, huyện Phú Tân.
Theo hồ sơ, lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao, Nguyễn Văn Chánh đã tham mưu cho.
chủ tịch hội đồng phương án bồi thường nguyễn văn chánh biết rõ phần đất thửa hai trăm ba mươi hai nghìn bảy trăm tám mươi
2780 của Ủy ban nhân dân thị trấn Cái Đôi Vàm quản lý, nhưng vẫn yêu cầu ông Nguyễn Nhấn.
Người địa phương ký khống giấy sang nhượng đất nuôi tôm với bà Hường, chỉ đạo ông Nguyễn Văn Linh.
Công chức địa chính, thành viên hội đồng lập khống hồ sơ để bồi thường, hỗ trợ và tái định cư.
Gây thiệt hại cho nhà nước hơn 770 triệu đồng. Sau khi được bồi thường thì Chánh và Nhấn.
Chia nhau tiêu xài. Ngoài Nguyễn Văn Chánh, Nguyễn Nhấn và Nguyễn Văn Linh cũng bị khởi tố.
Cùng về hành vi trên.
Ngày hôm qua, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức khen thưởng đối với những tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc.
Trong đấu tranh triệt phá ba chuyên án ma túy có quy mô lớn xuyên quốc gia.
Bắt giữ hàng chục đối tượng được trang bị vũ khí.
Trước đó, công an các quận Gò Vấp, Tân Phú, Tân Bình đã phát hiện các đường dây mua bán.
Vận chuyển trái phép chất ma túy có yếu tố nước ngoài, hoạt động liên tỉnh với nhiều nhánh.
Phân nhánh tiêu thụ hàng cấm. Cơ quan công an đã khởi tố tổng cộng 61 bị can.
Xử lý hành chính 14 đối tượng, ngăn chặn hơn 42,6 kg ma túy các loại tuôn ra ngoài xã hội.
Thu giữ 4 khẩu súng tự chế có tính năng tác dụng tương tự vũ khí quân dụng và một lựu đạn.
Đồng thời làm rõ đối tượng chủ mưu cầm đầu và tập trung lực lượng để truy bắt.
Với những thành tích trên, ngày 21 tháng 5, Công an tp Hồ Chí Minh đã tổ chức trao thưởng nóng.
Đối với những tập thể cá nhân xuất sắc trong đấu tranh khám phá chuyên án.
Thưa quý vị, cách đây không lâu, truyền hình Công an Nhân dân đã thông tin.
Về vụ việc các đối tượng gian cảnh dẫn dụ nạn nhân đến điểm hẹn.
Sau đó thì bắt cóc đòi tiền chuộc 10 tỷ đồng.
Tiếp nhận thông tin trình báo của gia đình thì cơ quan công an đã nhanh chóng vào cuộc.
Giải cứu an toàn cho nạn nhân.
Quá trình bắt giữ thì làm rõ âm mưu thủ đoạn của các đối tượng trong vụ án.
Sẽ là bài học cảnh giác cho tất cả mọi người.
Thất thần trình báo cơ quan công an, vợ của phó giám đốc một công ty tư vấn thiết kế.
Nội ngoại thất ở quận Bình Thủy, thành phố Cần Thơ cho biết.
Khoảng 14 h 30 phút ngày mười tháng 5, chồng chị có đi khảo sát công trình trang trí nội thất.
Cho khách ở huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang, nhưng chừng 30 phút sau thì mất liên lạc.
Linh tính có chuyện chẳng lành, cả nhà chia nhau tìm kiếm khắp nơi.
Thì đến hơn 8 giờ 30 phút hôm sau, chị nhận được tin nhắn từ tài khoản Zalo của chồng.
Với nội dung chồng chị đã bị bắt cóc và phải chuyển cho đối tượng 10 tỷ đồng.
Bọn chúng liên tục nhắn tin đòi tiền, nhắn tin tiền.
Và sau đó là không được báo công an, đe dọa là không được báo công an.
Nếu mà báo công an thì chúng sẽ mang axit lại tới nhà em.
Làm hại cả con em, con anh em, nói chung là cả gia đình em.
Nếu mà báo công an bọn chúng biết là giết anh Cảnh liền.
Qua truy nóng, hơn giờ ngày 12 tháng 5, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hậu Giang.
Phối hợp công an huyện Châu Thành A bắt được đối tượng Nguyễn Hữu Nghĩa.
Khai thác nhanh, cơ quan công an phát hiện bị hại đang bị tên Nguyễn Thành Nguyên.
Khống chế trong một căn nhà tại huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Lúc này, đối tượng Nguyên yêu sách phải thả tên Nghĩa và cung cấp một xe ô tô để chúng tẩu thoát.
Qua gần 3 giờ kiên trì vận động, thuyết phục, lực lượng làm nhiệm vụ khống chế thành công đối tượng Nguyên.
Giải thoát an toàn bị hại, đồng thời thu giữ nhiều đồ vật đối tượng sử dụng để gây án.
Sau khi được giải cứu thành công, anh Mai Văn Cảnh cho biết.
Chiều ngày 10 tháng 5, anh lần theo vị trí khách gửi qua điện thoại.
Thì đến một căn nhà tại khu dân cư khá vắng thuộc ấp Phú Thạnh.
Xã Tân Phú Thạnh, huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang.
Nhưng không gặp chủ nhà mà bị hai đối tượng tấn công bằng bình xịt hơi cay.
Bị đánh, trói lại và lấy hết tài sản, rồi dùng bạt ni lông.
Chùm kín đưa lên xe ô tô chở đến một căn nhà khác.
Tại đây các đối tượng tiếp tục khống chế, đe dọa buộc anh phải làm theo yêu cầu.
Cái đối tượng mà đánh tôi, trực tiếp đánh tôi thì lúc nào cũng ngồi sát với tôi.
Không cho tôi ngẩng đầu lên hoặc là như thế nào.
Nói chung lại là hắn không cho tôi ngẩng lên.
Và lúc đó tôi cũng đang còn bị choáng, chưa có ấy được, chưa có.
Thực sự lúc đó đang rất là bị sốc và bị choáng tâm lý.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Thành Nguyên khai nhận có quen biết anh Cảnh từ trước.
Trước khi gây án, Nguyên và anh ruột là Nguyễn Hữu Nghĩa lên kế hoạch.
Và thuê thêm hai đối tượng để thực hiện việc bắt bị hại.
Tại căn nhà ở huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang.
Thì do là.
Có phát sinh nhiều cái món công nợ của em cho người ta nợ mà bây giờ rất khó có khả năng thu hồi.
Rồi cho nên là đôi khi em có cái suy nghĩ hơi quẩn trong người.
Rồi lúc đó thì em mới ngồi nói chuyện chơi với anh ruột của em là anh Nghĩa.
Anh em ngồi nói chuyện chơi thì em buồn quá.
Em có nói cái ý định vậy đó.
Thì anh Nghĩa mới nói nếu mà em ấy thì anh giúp gì được anh giúp.
Thì hai đối tượng này có sự lên kế hoạch rất là chu đáo.
Trước đó thì đối tượng đã đặt giấy tờ giả để mà thuê nhà để nhằm là giấu cái tung tích.
Rồi đối tượng là chuẩn bị là ma túy để mà cho nạn nhân khi mà nạn nhân có chống cự.
Thì đối tượng cho nạn nhân sử dụng ma túy để mà không còn khả năng chống cự.
Tạo điều kiện cho cái đối tượng là đòi tiền chuộc được thuận lợi.
Đến sáng ngày 13 tháng 5, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hậu Giang phối hợp với Công an tỉnh Vĩnh Long và Công an thành phố Cần Thơ bắt thêm hai đối tượng được Nguyên thuê là Nguyễn Quốc Thanh và Lý Minh Chánh.
Thanh và Tránh từng có nhiều tiền án tiền sự và không nơi cư trú rõ ràng.
Lãnh đạo tỉnh Hậu Giang đã khen thưởng lực lượng công an và mong muốn lực lượng công an tỉnh tiếp tục triển khai quyết liệt, hiệu quả hơn nữa các biện pháp phòng ngừa, đấu tranh với các loại tội phạm, mang lại cuộc sống bình yên cho nhân dân.